Đoàn công tác do Sở Xây dựng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã có buổi làm việc với đại diện công ty cổ phần du lịch cáp treo Vũng Tàu để thông báo về việc tạm ngưng dự án lấn biển.
Do Chủ tịch Ubnd tỉnh ký mà truyền hình nhân dân đã phản ánh trước đó.
Trong quá trình làm việc, đoàn đã phát hiện công ty đang tự ý san gạt một diện tích lớn đến vài nghìn mét vuông trên đỉnh núi.
Để xây dựng khu biệt thự mà chưa được cấp phép.
Tại buổi làm việc, đại diện Sở Kế hoạch và Đầu tư cho biết, qua rà soát, công ty đã được phê duyệt điều chỉnh quy hoạch 1 trên 500.
Theo đó, quy mô đầu tư đã có sự thay đổi so với giấy chứng nhận đầu tư đã được cấp trước đó.
Sở đã có hai văn bản hướng dẫn và đề nghị chủ đầu tư thực hiện báo cáo tiến độ dự án và điều chỉnh theo quy định của luật đầu tư.
Nhưng đến nay chủ đầu tư vẫn chưa thực hiện.
Kết luận tại buổi làm việc, ông Mai Trung Hưng, Phó Giám đốc Sở Xây dựng yêu cầu chủ đầu tư ngừng ngay việc thi công.
Các công trình tại dự án mà chưa có giấy phép.
Ngoài ra, Sở Xây dựng sẽ phối hợp với các sở ban ngành rà soát lại các thủ tục pháp lý liên quan đến dự án này.
Về phía đại diện công ty cổ phần du lịch cáp treo Vũng Tàu đã đồng ý dừng thi công dự án theo chỉ đạo của tỉnh.